Bộ Y tế vừa có quyết định chuyển 800.000 liều vaccine COVID-19 cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh số ca nhiễm tại đây đang vượt con số 1.000 ca chỉ trong vòng một tháng qua.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những điểm được chính phủ ưu tiên phân bổ vaccine covid mười chín.
Trong đợt này, tại cuộc họp bộ phận thường trực đặc biệt phòng chống Covid-19 của Bộ Y tế.
Lãnh đạo Bộ Y tế đã quyết định chuyển khẩn 800.000 liều vaccine covid mười chín cho thành phố.
Đây là địa phương có lượng phân bổ vaccine cao nhất cả nước.
Để triển khai tiêm chủng vaccine covid mười chín, các lực lượng quân đội, trường đại học.
Các bệnh viện từ trung ương đến địa phương cho tới trạm y tế xã sẽ đồng loạt tham gia chiến dịch.
Thành lập các kiếp đội, điểm tiêm lưu động trên toàn thành phố để đảm bảo triển khai tiêm vaccine.
Trong thời gian ngắn nhất. Về đối tượng tiêm, ngoài các lực lượng ưu tiên theo quy định.
Thời gian tới sẽ tập trung tiêm vaccine cho các công nhân người lao động ở các khu công nghiệp, khu chế xuất.